Nước lũ rút, người dân và chính quyền ở địa phương tại Quảng Bình đang khắc phục hậu quả do mưa lũ để sớm khôi phục cuộc sống bình thường.
Tuy nhiên, nỗi lo lắng nhất của người dân vùng lũ lúc này là nguy cơ dịch bệnh, ô nhiễm môi trường và người dân thì chưa biết phải bắt đầu từ đâu khi hàng nghìn hộ dân đang lâm vào cảnh trắng tay.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trở về nhà sau trận lũ kinh hoàng, gia đình ông Trần Duy Cảng ở xã Liên Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình bàng hoàng khi nhìn thấy nhà cửa bị đổ sập tứ bề, tài sản của cải trôi theo dòng nước lũ.
Gia đình gần như lâm vào cảnh trắng tay, những bao thóc giống bị ngâm nước lâu cũng lên mầm không thể gieo trồng trong vụ mùa tới được.
Mình đã đề phòng rồi, có nghĩa là cái mức cao nhất của năm 09 2010 nữa là nó có thể lên trong nhà, như nhà tôi là lên khoảng 1,5 mét. Nhưng ngờ đến giờ là nó lên cả khoảng vượt cả đầu mình rồi, thì đến lúc này là chịu trốn người thôi. Sau mưa lũ, đường xá, nhà cửa bị bùn lầy, rác bủa vây.
Chính quyền địa phương, lực lượng vũ trang và người dân đang nỗ lực dọn dẹp lại nhằm ổn định cuộc sống.
Tuy nhiên vẫn còn đó là sự lo lắng ô nhiễm môi trường và nguy cơ dịch bệnh sau mưa lũ. Trong thời điểm là điện chưa cung cấp hết tất cả các xã.
Hệ thống nước vẫn đang mất cục bộ, cho nên chúng tôi vẫn gặp khó khăn trong vấn đề là triển khai cái phương án là vệ sinh môi trường.
Trước mắt chúng tôi đã thành lập hai đội cơ động và trang bị đầy đủ thuốc men, hóa chất, máy móc phun xử lý môi trường.
Sẵn sàng sau khi nước rút, chúng tôi sẽ triển khai hỗ trợ cho các địa phương phun hóa chất phòng chống dịch.
Để giúp người dân vùng lũ, những ngày qua, hàng chục nghìn tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân tham gia ủng hộ.
Cứu trợ người dân. Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cũng đã trích 110 tỷ đồng từ nguồn ngân sách của tỉnh.
để cứu trợ khẩn cấp, giúp các hộ dân có nhà ở bị ngập lụt khắc phục khó khăn ban đầu.
Tuy nhiên, để người dân vùng lũ có thể khôi phục cuộc sống, khôi phục sản xuất.
Cần phải có hỗ trợ hơn nữa của chính phủ và sự chung tay của nhân dân cả nước.